Ngày 26 tháng 10, 100% đại biểu tại kỳ họp thứ 14 Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Ninh khóa 13.
Nhiệm kỳ 2016-2021 đã tán thành sáp nhập huyện Hoành Bồ và thành phố Hạ Long.
Việc mở rộng địa giới hành chính, không gian phát triển của thành phố Hạ Long và huyện Hoành Bồ.
Mang tính lịch sử liên quan chặt chẽ đến sự ổn định và phát triển của tỉnh Quảng Ninh.
Theo đó, toàn bộ diện tích 843,54 km vuông và dân số 51.003 người của huyện Hoành Bồ.
Được sáp nhập vào thành phố Hạ Long với hơn 275,58 km² và dân số là 249.264 người.
Sau khi sắp xếp, thành phố Hạ Long có diện tích tự nhiên là 1.119,12 km² và quy mô dân số là 300.267 người.
Việc sáp nhập huyện Hoành Bồ vào thành phố Hạ Long sẽ tạo ra một vùng động lực mới.
Không gian phát triển mạnh cho thành phố Hạ Long và sẽ đem lại lợi ích hiệu quả thiết thực.
Đảm bảo lợi ích của người dân, hình thành một đô thị loại 1 trực thuộc tỉnh lớn nhất cả nước.
Là hạt nhân thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Quảng Ninh.
Tại kỳ họp thứ 14, Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Ninh ra quyết định phê duyệt chủ trương đầu tư các dự án giao thông động lực nhóm B.
Thuộc kế hoạch đầu tư công trung hạn 5 năm từ năm 2016 đến năm 2020 của tỉnh, với tổng mức đầu tư dự kiến là 10.558 tỷ đồng.